Thưa quý vị, chiều ngày 2 tháng 1, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Tháp đã huy động thêm nhiều thiết bị đến hiện trường để hỗ trợ giải cứu bé trai.
Ghi nhận đến 17 giờ chiều, công tác cứu hộ vẫn đang khẩn trương diễn ra.
Quân khu 9 cũng đã điều động thêm lực lượng công binh cùng với nhiều trang thiết bị hỗ trợ để giải quyết vấn đề.
Lực lượng cứu hộ tiếp tục nạp oxy vào miệng hố bằng ống truyền khí.
Dù nạn nhân không có tương tác, nhưng các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Tháp vẫn đang tiếp tục nỗ lực với phương châm còn nước còn tát.
Chúng tôi sử dụng lực lượng chuyên nghiệp của cứu nạn, đồng thời là huy động quân sự và những lực lượng khác liên quan để mà phục vụ cho công tác cứu nạn này và sẽ liên tục duy trì đến khi mà cứu được cháu bé lên.
Khó khăn lớn nhất hiện nay là trụ bê tông được đóng sâu khoảng 35 mét, gồm ba cọc rời hàng lại với nhau.
Theo phương án cứu hộ ban đầu, lực lượng cứu hộ sẽ khoan một lỗ rỗng để dùng phương pháp xoáy nước xung quanh thành cọc bê tông.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện sẽ không thể làm gấp bởi có nguy cơ.
Làm gãy cọc gây nguy hiểm cho cháu bé.
Chúng tôi cũng sử dụng cái giải pháp là xối nước, tạo ra cái ma sát, giảm cái ma sát thành cọc.
Và khi đất đã nhão ra và giảm ma sát thành cọc thì chúng tôi sẽ sử dụng thiết bị cẩu sẽ nâng cọc lên và chúng tôi sẽ cứu hộ.
Theo tiên lượng, do bé trai rơi từ độ cao trên 30 mét xuống nên có thể đã xảy ra đa chấn thương.
Ngoài ra, ở độ sâu trên 30 mét sẽ rất lạnh và thiếu không khí.
Nên tình hình cháu bé vẫn đang được tiên lượng khá dè dặt.
Việc triển khai lực lượng công binh với mục đích dùng camera nội soi để xác định vị trí nạn nhân.
Sau đó dùng thiết bị kỹ thuật cất trụ bê tông để đưa bé ra.
Liên quan đến vụ việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cũng đã ký công điện chỉ đạo các cơ quan liên quan tập trung cứu nạn, khắc phục hậu quả sự cố.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch tỉnh Đồng Tháp chỉ đạo các cơ quan chức năng chủ trì tiếp tục phối hợp với Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố, thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Quốc phòng, Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải huy động mọi lực lượng, phương tiện cần thiết để tập trung triển khai công tác cứu nạn kịp thời.
Bảo đảm yêu cầu nhanh nhất, hiệu quả nhất, kịp thời thăm hỏi, động viên gia đình người bị nạn.
Chúng tôi sẽ quyết tâm chỉ đạo các đơn vị chức năng là cứu hộ phải xuyên suốt.
Trong cái hoàn cảnh khó khăn nhưng mà chúng tôi sẽ quyết tâm làm.
Cũng theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Tháp, hiện khối công việc giải cứu cháu bé rất lớn, phải điều động thiết bị nhân lực.
Vì vậy, phải có sự phối hợp nhịp nhàng, sự đồng thuận của cả hệ thống chính trị và người dân để quá trình cứu hộ cháu bé thuận lợi.